Thưa quý vị, Chủ tịch nước đã ký quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Đại úy Hoàng Văn Yên.
Nguyên Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Vào sáng nay, tại lễ truy điệu và an táng Đại úy Hoàng Văn Yên, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã trao quyết định của Chủ tịch nước về việc truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cho đại úy Hoàng Văn Yên, sinh năm 1984, nguyên phó trưởng công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó vào tối ngày chín tháng 7, khi đang trên đường làm nhiệm vụ.
Đồng chí Hoàng Văn Yên đã bị một đối tượng phạm tội đuổi theo phía sau và dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Vào ngày 10 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hoàng Văn Yên.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự khác.
Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Bảo Lâm.
Bị cáo trong vụ án là Đặng Văn Luyến, sinh năm 1980.
Trú tại huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang, phạm tội giết người cướp tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021, Luyến từ Kiên Giang lên huyện Bảo Lâm làm thuê.
Và kết thân với nhiều người dân địa phương.
Ngày 8 tháng 1 năm 2022, Luyến đến tròi canh cà phê của ông Thăng.
Nhân cơ hội ông Thăng mất cảnh giác, Luyến đã lấy xà beng đánh vào đầu nạn nhân cho đến khi tử vong.
Sau đó lấy tiền và điện thoại rồi xóa dấu vết tại hiện trường.
Phi tăng hung khí xuống hồ Đắc Long Thượng.
Cách hiện trường khoảng 60 mét.
Sau 72 giờ gây án, Luyến đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Văn Luyến.
Mức án tử hình về tội giết người và 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội giết người và cướp tài sản mà bị cáo Luyến phải nhận là tử hình.
Vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo.
Trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng tiếp tục với phần xét hỏi.
Nhằm làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo.
Để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển được chót lọt.
Không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh.
Cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh.
Tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Và không quen biết với Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu có mặt tại phiên tòa khai đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần.
Để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh bị truy tố tội nhận hối lộ.
Và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
theo quá trạng tháng chín năm hai nghìn mười chín
Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh 30.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền cho cấp trên.
Và một số lực lượng khác với số tiền mỗi tháng là 60.000 đô la Mỹ và 950 triệu đồng.
Với hành vi mua bán trái phép hóa đơn, Đỗ Khắc Điệp.
Sinh năm 1983, trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố.
Và bắt tạm giam để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Năm 2020, Đỗ Khắc Điệp cùng vợ là Trần Khánh Trang thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tổng hợp Đỗ Gia.
Do Trần Khánh Trang đứng tên người đại diện theo pháp luật.
Nhưng công ty không có hoạt động sản xuất kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Nhưng đã xuất bán 863 hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Cho các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Quảng Bình với tổng giá trị thanh toán gần 40 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Đồng thời, Điệp đã mua 51 hóa đơn khống để kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào.
Khấu trừ thuế giá trị gia tăng đối với giá trị hàng hóa xuất bán.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, vào 3 giờ chiều nay, Công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước nhận tin báo của công an tại xã Tân Quang về vụ án mạng xảy ra tại ấp Sóc Ruộng 1, nạn nhân là chị Thị Hiếu, 31 tuổi, trú tại ấp Sạc Lây cùng xã. Bước đầu, cơ quan điều tra xác định được khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay ngày 13 tháng 7.
Anh Vũ Văn Lưu, 49 tuổi, trú Sóc Rụ, xã Tân Quang, nhận được tin nhắn qua điện thoại của em trai ruột.
Là Vũ Văn Như, 41 tuổi, ở gần nhà với nội dung xin tha lỗi.
Anh lưu điện thoại cho Như nhưng không được nên đã chạy đến nhà Như để tìm em hỏi chuyện.
Khi vừa vào đến sân thì anh Lưu phát hiện một phụ nữ nằm nghiêng ở sân nhà.
Người bị bết máu đã tử vong.
Còn Như đi đâu vắng nhà, anh Lưu đã báo ngay cho công an xã Tân Quang.
Nhận tin báo, công an xã đã có mặt ngay tại hiện trường xác minh ban đầu và tổ chức lực lượng phong tỏa.
Bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường, đồng thời báo lên công an huyện Hớn Quản.
Trưa nay, khi các lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Phục vụ công tác điều tra thì Vũ Văn Như đi xe về nhà trong tình trạng tinh thần không ổn định.
Như cho biết trước đó đã uống thuốc diệt cỏ cháy.
Vì vậy, cơ quan công an tức tốc phải đưa Như đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ chết người đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Từ đầu năm đến nay, hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai diễn biến phức tạp.
Và trước tình hình đó thì công an tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Thời gian gần đây, hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Thống Nhất tương đối phức tạp.
Các con nghiện hoạt động với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, liều lĩnh.
Sẵn sàng chống trả với lực lượng chức năng khi bị phát hiện, bắt giữ.
Với quyết tâm ngăn chặn tội phạm ma túy, công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng chuyên trách.
Tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy.
Điển hình như vụ mua bán trái phép chất ma túy của hai đối tượng Nguyễn Văn Quỳnh Thiện, 29 tuổi.
Và Vũ Minh Tiến, 32 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Thống Nhất tổ chức lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Thiện.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến.
Tại xã Phú Quốc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ 18 gói ma túy đá loại ketamin và metafetamin.
Có trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc loại MDMA có trọng lượng hơn 30,7 gram.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận số ma túy trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Rồi về phân lẻ bán cho người nghiện thì bị bắt.
Điều đáng nói, không chỉ riêng đối tượng Thiện và Tiến, tội phạm ma túy đều nhận thức rõ hành vi của mình.
Là vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Công an huyện Thống Nhất đã phát hiện triệt phá 19 vụ.
Với 37 đối tượng có hành vi mua bán, tàn trữ, tổ chức sử dụng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 433 gram ma túy tổng hợp, 259 viên thuốc lắc, hơn 4 gram heroin.
Nguồn ma túy được mua bán tàn trữ vào địa bàn tiêu thụ chủ yếu từ các nơi khác.
Vì vậy, thời gian tới, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, manh động hơn.
Do đó, công an huyện sẽ tiếp tục tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia phòng chống tội phạm, đồng thời bố trí lực lượng trinh sát bám sát địa bàn.
Nắm tình hình, đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ của ngành để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hoạt động vận chuyển, tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Phối hợp tốt với lực lượng cảnh sát ma túy của các huyện, thành phố liên quan để quản lý các đối tượng hoạt động liên huyện, liên tỉnh, không cho chúng có khả năng điều kiện hoạt động.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức chung lòng của cả cộng đồng để từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Từ khi giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 0 giờ ngày 11 tháng 7.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường giám sát chặt chẽ.
Việc bán xăng dầu tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Và không để tình trạng các cửa hàng ngưng hoặc là hạn chế bán xăng dầu cho người dân.
Và qua kiểm tra thì cơ quan này đã phát hiện một số cây xăng ngưng bán hàng không xin phép.
Qua kiểm tra, hầu hết các điểm đều hoạt động bình thường.
Tuy nhiên có 3 điểm ngưng bán xăng dầu cho khách.
Gồm cửa hàng bán lẻ xăng dầu thuộc công ty cổ phần lương thực tp hcm.
Địa chỉ số 424 đường Lê Văn Sĩ, phường 2, quận Tân Bình.
Ngưng bán hàng từ 10 h đến 13 h ngày 11 tháng 7.
Trong sáng ngày 12 tháng 7.
Đội quản lý thị trường số 8.
Tiến hành làm việc với cửa hàng nêu trên.
Và đại diện cửa hàng thừa nhận hành vi ngừng bán hàng.
Khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Hoặc không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 8 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với hành vi vi phạm nêu trên và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến sáng nay, ghi nhận điểm này đã hoạt động bình thường trở lại.
Hai cửa hàng khác cũng treo biển ngưng bán.
Và bị các đội quản lý thị trường xử lý.
Và cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần công nghệ an toàn dầu khí Việt Nam.
Chi nhánh Gò Vấp, địa chỉ số 439 Phan Văn Trị, phường 5 quận Gò Vấp.
Và cửa hàng xăng dầu Tân Chánh Hiệp, địa chỉ số 27A đường Tô Ký, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Sau khi bị nhắc nhở xử lý tình trạng treo biển ngưng bán.
Nhằm găm hàng đợi giá xăng dầu tăng lên bán kiếm lời đã không còn xảy ra.
Và để có được một đôi mắt đẹp long lanh như búp bê thì kính áp tròng là vật không thể thiếu của mỗi khi chụp ảnh.
Chính vì vậy mà kính áp tròng đổi màu mắt đang là một sản phẩm được các bạn trẻ sử dụng phổ biến và thường xuyên.
Vì thế mà hoạt động buôn bán thiết bị nằm trong danh mục phải được cấp phép của Bộ Y tế này.
Cũng diễn ra tràn lan trên mạng mà không một đơn vị tổ chức nào kiểm soát được mức độ ảnh hưởng của nó đến sức khỏe con người.
Mới đây thì đội cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng khác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở.
Làm giả hàng chục nghìn sản phẩm kính áp tròng nhãn hiệu Made in Korea nhưng lại có xuất xứ từ Trung Quốc.
Một công nghệ khá là đơn giản và thủ công để biến một sản phẩm mang nhãn hiệu Trung Quốc.
một sản phẩm kính áp trồng mang nhãn hiệu trung quốc
để biến nó thành một sản phẩm mang nhãn hiệu Made in Korea. Và theo như chủ cơ sở này chia sẻ thì đây là cơ sở chuyên đồ sỉ cho các cái đại lý qua các kênh bán hàng online.
Thời điểm lực lượng chức năng ập vào kiểm tra đã bắt quả tang một số nhân viên của cơ sở có địa chỉ tại phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm.
Đang có hành vi xé tem nhãn mác của các loại kính áp tròng thương hiệu Trung Quốc để dán tem Made in Korea.
Quy trình phù phép sản phẩm được gói gọn trong 4 tầng căn nhà này.
Và chỉ với hai chiếc máy đơn giản, mỗi ngày cơ sở này xuất ra thị trường hàng ngàn lọ kính áp tròng mang nhãn hiệu Sona.
Thứ nhất, tại cơ sở này là chưa có đăng ký kinh doanh.
Thứ hai, tất cả các sản phẩm mà đầu vào, tức là nguyên liệu, là không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp.
Thứ ba nữa là không có số đăng ký lưu hành theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Với cái mức độ kinh doanh và cũng như sản xuất hàng hóa.
Có dấu hiệu giả mạo này thì đây là vụ việc tương đối lớn và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người.
Nhất là khi các bạn có những cái mắt mà cần những cái kính mà các bạn sử dụng kính áp tròng.
Khi sử dụng những cái kính này không có số đăng ký lưu hành, không có kiểm soát về chất lượng thì rất dễ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo quy định, kính áp tròng nằm trong danh mục thiết bị y tế nhập khẩu phải được cấp phép và cấp số đăng ký lưu hành của Bộ Y tế.
Bởi đây là sản phẩm có sử dụng nhiều loại hóa chất phụ da để bảo quản.
Sản phẩm tiếp xúc trực tiếp với mắt, gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xác minh nguồn nguyên liệu cũng như đầu ra của các loại sản phẩm do cơ sở này gia công cung cấp.
Vâng, khi sử dụng những sản phẩm kém chất lượng và giá rẻ như thế này thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến mắt và rất dễ có thể gây ra những tật về mắt.
Chính vì vậy mà chúng ta cần lựa chọn những sản phẩm uy tín và rõ nguồn gốc để bảo vệ đôi mắt của mình.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm đóng băng vì đại dịch Covid-19, thời điểm này thì du lịch đang phát triển trở lại và phục hồi khá nhanh chóng.
Cụ thể là 6 tháng đầu năm 2022, tổng số khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam đó là 413.000 lượt.
Khách du lịch nội địa đạt 60,8 triệu lượt, tăng 1,9 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Trong dòng chảy đó thì ngành nghề môi giới du lịch cũng thu hút.
Đông đảo nhân lực mới tham gia.
Tuy nhiên thì vì thiếu thận trọng, vì ham lợi nhuận cao, không ít người thì rơi vào cái bẫy trung gian trong việc bán các sản phẩm du lịch ảo.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế tiêu dùng.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Thấy các voucher du lịch giá rẻ, anh Hưng và chị Hương đã thử sức với vai trò là cộng tác viên bán các sản phẩm du lịch.
Công việc của họ chủ yếu là săn combo hay voucher du lịch giá rẻ với số lượng lớn, sau đó giao bán trên mạng xã hội cho các khách hàng.
Trong một lần làm việc với đối tác cung cấp sản phẩm du lịch mới, anh Hưng và chị Hương đã bị lừa vì tin tưởng vào người được giới thiệu.
Không chỉ bị mất tiền vào tay đầu mối, mà cả hai còn vô tình trở thành người lừa đảo khi bán các sản phẩm du lịch cho khách hàng. Mua các voucher này bán cho khách. Đấy, thế thì ban đầu.

Tôi lại thứ nhất là tôi đã mất cái tiền mà ôm cái đống voucher đó. Không những là như vậy đâu mà tôi lại còn mất tiền để đền cho những người khách hàng của mình, bởi vì là mất uy tín này, lại phải đền những người thân người quen của mình nữa và khách hàng của mình nữa.
Hiện nay hoạt động kinh doanh các sản phẩm du lịch đang ngày càng phát triển.
Bên cạnh các công ty lữ hành chuyên nghiệp, vẫn có một bộ phận trung gian giúp phân phối các sản phẩm du lịch đến tay khách hàng.
Nhiều người trong số đó ít được đào tạo chính quy về ngành nghề du lịch, thiếu kinh nghiệm, thiếu kiến thức kinh doanh nên cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Cái rủi ro đầu tiên mà chúng ta có thể đề cập đến.
Là có thể bị mất mát về cái tiền bạc của bản thân mình trong cái quá trình mà có thể là đặt ra những cái khoản tiền đặt cọc đối với lại những cái đơn vị mà tiến hành các hoạt động giao dịch đó.
Và đưa ra những cái thông tin trong quá trình giao dịch đó.
Vấn đề thứ hai nữa là cái rủi ro này nó cũng có liên quan đến mối quan hệ của cá nhân.
Trong nhiều trường hợp là những người mà thực hiện các hoạt động giao dịch này thì họ có thể là lôi kéo kể cả gia đình, kể cả bạn bè.
Dưới góc độ pháp lý thì những cái dịch vụ mà lữ hành du lịch là những dịch vụ, những cái hợp đồng dịch vụ.
Và những bên cung cấp dịch vụ đó phải có trách nhiệm cung cấp thông tin chính xác, đầy đủ, trung thực và phải thực hiện cái hợp đồng theo sự thỏa thuận giữa các bên.
Trong trường hợp mà bên đại lý hoặc là bên công ty lữ hành hoặc là bên môi giới mà đưa ra thông tin gian dối với khách hàng là có một cái tour du lịch như vậy.
Có một cái voucher như vậy, giá rẻ như vậy, nhưng thực tế là không có, chưa liên hệ mà đã bán như vậy.
Thì dẫn đến câu chuyện là.
Sau đó nhận tiền của khách và không trả lại thì đó là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nghề môi giới du lịch là nghề đang có xu hướng phát triển trong tương lai, nhất là khi du lịch đang dần trở thành một nhu cầu tất yếu của cuộc sống.
Đặc biệt là đối với những người trẻ theo chủ nghĩa xê dịch, thích khám phá, ham trải nghiệm.
Tuy nhiên, để trở thành một môi giới du lịch đảm bảo và uy tín thì mỗi người cũng tự trang bị cho mình những kiến thức.
Tìm hiểu rõ ràng công ty, đối tác mà mình hợp tác để tránh tiền mất tật mang và biến mình thành nạn nhân đi lừa đảo.